Ngoài ra, Nguyễn Bảo Sinh còn ký cấp đất không đúng đối tượng được tái định cư cho 13 hộ dân khác.
Liên quan tới vụ án này, trước đó cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố và lệnh bắt tạm giam.
Đối với Nguyễn Thanh Phong, cán bộ Trung tâm Phát triển Quỹ đất tp Long Xuyên.
Nguyễn Thiện Thanh, cán bộ phòng Tài nguyên và Môi trường thành phố Long Xuyên.
Và Huỳnh Lê Phong, nguyên trưởng phòng Tài nguyên và Môi trường tp Long Xuyên.
Cùng về tội vi phạm quy định về bồi thường hỗ trợ tái định cư khi nhà nước thu hồi đất.
Với hành vi tuyên truyền tàng trữ thông tin nhằm chống nhà nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Lê Quốc Hùng sinh năm 1967, trú tại phường Lê Hồng Phong, thành phố Quảng Ngãi.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi khởi tố bị can, bắt tạm giam để điều tra.
Trước đó, cơ quan công an phát hiện Hùng đã sử dụng nhiều tài khoản Facebook.
Để livestream có nội dung xuyên tạc.
Đòi đa nguyên đa đảng, xúc phạm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Quá trình xác minh, cơ quan an ninh đã điều tra làm rõ Hùng có nhiều lần nhận tiền.
Từ một số đối tượng chống phá ở nước ngoài và để cho số đối tượng này thường xuyên tham gia.
Livestream của mình phát ngôn chống phá Đảng, Nhà nước.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Lực lượng chức năng tỉnh Hà Tĩnh vừa phá thành công chuyên án thu giữ một lượng lớn chất ma túy.
Được vận chuyển từ Lào về Việt Nam tiêu thụ.
Trước đó, ngày 11 tháng 4 tại km 85 quốc lộ 8 thuộc địa phận thôn Hà Trai, xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn.
Lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng Hà Tĩnh đã tổ chức vây bắt xe ô tô.
Mang biển kiểm soát Lào, bắt giữ hai đối tượng, đồng thời phát hiện và thu giữ 44 bánh heroin, 60.
Viên hồng phiến, 10 kg ma túy đá, 10 kg ketamin.
Hai đối tượng khai nhận đã được một người đàn ông Lào thuê vận chuyển ma túy từ Lào.
Về thành phố Vinh, tỉnh Nghệ An.
Với số tiền công là 12.000 đô la Mỹ.
Công an tỉnh Đồng Nai vừa phối hợp với lực lượng chức năng cứu hộ thành công tàu Phước Long 72.
Chở container trọng tải 4.600 tấn bị mắc kẹt ở dưới gầm cầu Đồng Nai ra khỏi khu vực an toàn.
Trước đó vào 7 giờ 50 phút sáng nay, tại chân cầu Đồng Nai, tàu Phước Long 72 chở container.
Có trọng tải 4.600 tấn cập cảng Bình Dương do nước chảy xiết đã đứt neo, trôi giạt.
Về phía cầu Đồng Nai và bị mắc kẹt dưới gầm cầu.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Đồng Nai đã huy động lực lượng và phương tiện đến hiện trường.
Phối hợp với các cơ quan chức năng để tham gia cứu hộ, điều tiết giao thông.
Đồng thời lên phương án sẵn sàng xử lý các sự cố.
Và đến 8 giờ 15 phút cùng ngày, công tác cứu hộ đã được hoàn tất.
Tàu được kéo ngược về cảng Bình Dương, không có thiệt hại về người.
Hiện cơ quan chức năng đang phối hợp đánh giá mức độ thiệt hại của chiếc cầu để xử lý theo đúng quy định.
Và thông tin này cũng đã khép lại bản tin nhanh của chúng tôi.